Vaccine COVID-19. Và những chiêu trò tuyên truyền đó là gì?
Cách thức nội dung lan truyền các thông tin giả về vaccine covid mười chín trên không gian mạng.
Cùng với các biện pháp đấu tranh ngăn chặn đang được triển khai ra sao?
Chuyên gia sẽ trả lời trong chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay.
Và trước tiên sẽ là phần điểm nóng an ninh trật tự đáng chú ý.
Mâu thuẫn vì bạn gái đòi chia tay nên Nguyễn Ngọc No đánh rồi nhắn tin đe dọa giết người này.
Công an huyện Đắk Rơ Lấp.
Tỉnh Đắk Nông cho biết đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Ngọc No, 28 tuổi, quê ở Quảng Nam.
Về tội đe dọa giết người.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản dưới hình thức vay tiền để đáo hạn ngân hàng.
Phạm Thị Phượng sinh năm 1988, trú tại thị trấn An Châu, huyện Sơn Động.
Nguyên là Phó trưởng phòng kế hoạch kinh doanh thuộc Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang ra lệnh bắt tạm giam.
Mặc dù biết hai công nhân có biểu hiện nghi ngờ mắc bệnh truyền nhiễm, nhưng ông Nguyễn Văn Hiển.
Là y sĩ về hưu, không được các cơ quan có thẩm quyền cấp phép hành nghề, vẫn tự ý điều trị.
Mà không thông báo cho chính quyền và cơ quan y tế địa phương.
Trong quá trình đi khám chữa bệnh không phép, ông Hiền có đưa vợ là bà Đỗ Thị Dung đi cùng.
Ngày 20 tháng 5, Đảng ủy phường Hải Tân đã quyết định kỷ luật cảnh cáo đảng viên Đỗ Thị Dung.
Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Hải Dương cũng đã họp xem xét đề nghị của Đảng ủy phường Hải Tân.
Và nhận thấy vi phạm của đảng viên Nguyễn Văn Hiền là rất nghiêm trọng.
Và đã quyết định thi hành kỷ luật ông Nguyễn Văn Hiền bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Sau 21 ngày từ ngày 30 tháng 4, thôn Lỗ Giao, xã Việt Hùng, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Thực hiện cách ly vì có 2 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Đúng 0 giờ ngày hôm nay ngày 21 tháng 5, thôn Lỗ Giao chính thức có quyết định.
Dỡ bỏ cách ly sau khi không phát sinh ca covid 19 mới.
Thực hiện yêu cầu của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Tập đoàn VNPT đã cấp tốc triển khai đường dây nóng hỗ trợ khai báo y tế số 1800.
Đây là số điện thoại kết nối trực tiếp với tổng đài viên hỗ trợ khai báo y tế.
Của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Các cuộc gọi đến tổng đài 1800 1119 được miễn phí.
Đồng thời người dân còn được các tổng đài viên là tình nguyện viên hướng dẫn lựa chọn.

hai trăm linh y bác sĩ quảng ninh cùng với những trang thiết bị y tế hiện đại nhất
Của các bác sĩ, các chiến sĩ chống dịch và thêm tự hào về tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái của dân tộc. 200 y bác sĩ Quảng Ninh cùng với những trang thiết bị y tế hiện đại nhất đã lao vào tâm dịch Bắc Giang.
Cán bộ, giảng viên, sinh viên Trường Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương.
Đã xuất quân lên đường chi viện cho hai tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh.
Trong việc lấy mẫu xét nghiệm nhằm kịp thời truy vết covid mười chín.
300 chiến sĩ cơ động thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an.
Cũng lên đường chi viện cho Bắc Giang nhằm đảm bảo công tác chống dịch.
Nhiều sinh viên từ tỉnh Gia Lai xa xôi gửi đơn xin chi viện cho Bắc Giang.
Hay thậm chí có cô lớn tuổi từ Đà Lạt cũng xin đi tình nguyện chống dịch.
Các chuyến xe chi viện cho Bắc Giang vẫn nối tiếp.
Nhưng khó có thể nói hết những nhiệm vụ không tên trong lòng dịch Covid-19.
Trong cuộc chiến chống dịch như chống giặc, đã có bao nhiêu y bác sĩ?
Bao nhiêu cán bộ y tế ở Bắc Giang, Bắc Ninh không còn khái niệm nghỉ ngơi.
Sự chia lửa của cả nước, của các địa phương, các tổ chức cá nhân cho thấy.
Bắc Giang, Bắc Ninh không cô đơn.
Cư dân mạng hiểu rằng vì trong cuộc chiến với dịch bệnh hôm nay, chúng ta là một.
Cố lên Việt Nam quyết thắng.
Tất cả chúng ta là một từ Bắc vào Nam cho tới đảo xa.
Có hoạn nạn mới biết được sự trân quý của con người.
Đợt này tuy Bắc Giang bị dịch tấn công.
Nhưng bù lại đi đâu cũng thấy sự sẻ chia của mọi người.
Chỉ tình người như thế này có ở Việt Nam thôi.
Cố lên Bắc Giang, Bắc Ninh ơi!
Đồng cảm, cảm phục, cố gắng lên những chiến sĩ trên mọi mặt trận.
Xem hình ảnh các chiến sĩ lên đường chống dịch thật cảm động, rơi nước mắt.
Chúc tất cả mọi người khỏe mạnh, bình an.
Khi dịch Covid-19 bùng phát.
Nhiều người trong ngành y tế, quân đội, công an đã rời xa gia đình.
Hy sinh hạnh phúc riêng tư để bám trụ nơi tuyến đầu chống dịch.
Thậm chí khi người thân qua đời, vì nhiệm vụ họ đã không thể về nhà để chịu tang.
Trong khi tiết trời nóng bức.
Những ngày qua, mặc đồ bảo hộ quả là cực hình.
Nhưng những bác sĩ, nhân viên y tế trên tuyến đầu chống dịch đã phải mặc suốt ngày đêm.
Nhiều nhân viên y tế mặc đồ bảo hộ trong nhiều giờ.
Họ kiệt sức sau buổi lấy mẫu xét nghiệm cho người dân.
Chỗ nào cũng có thể thành giường để ngả lưng.
Bên ngoài khu cách ly.
Các chiến sĩ công an sẵn sàng xuống đồng gặt lúa giúp người dân phải cách ly vì dịch Covid-19.
Những hình ảnh đó nhận được nhiều bình luận, sẻ chia của cộng đồng mạng.
Thật tuyệt vời các chiến sĩ.
Chỉ có Việt Nam mình thôi.
Cố lên những chiến binh.
Cố lên Bắc Giang, Bắc Ninh ơi!
Cả nước luôn hướng về các bạn.
Vẫn là các anh chiến sĩ.
Khi cần là các anh có, khi khó có các anh.
Cố lên Việt Nam!
Hàng triệu trái tim hướng về các bác sĩ, chiến sĩ ở tuyến đầu chống dịch.
Thật tự hào khi các lực lượng góp công sức vào sức mạnh của toàn dân chống dịch.
Chống dịch như chống giặc.
Mong các y bác sĩ, chiến sĩ tại tâm dịch Bắc Giang vẫn lạc quan và sức khỏe.
Dịch Covid-19 đã gây ra nhiều thiệt hại, nhưng nhìn ở một góc độ khác, tình thế khó khăn, gian nguy sẽ giúp chúng ta hiểu được tinh thần đùm bọc, hỗ trợ lẫn nhau của những tâm hồn Việt vẫn luôn tỏa sáng, dù trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Chống dịch COVID-19 là một cuộc chiến trường kỳ, chừng nào chưa có thuốc đặc trị và vaccine phòng dịch thì chúng ta vẫn phải sống chung với dịch bệnh.
Cư dân mạng mong rằng mỗi người dân tự nâng cao ý thức trách nhiệm phòng dịch trong lúc này chính là thể hiện tinh thần yêu nước, sự chung tay góp sức vào công cuộc.
Phòng chống dịch bệnh, sự đồng lòng tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước. Đó cũng chính là thể hiện sức mạnh đại đoàn kết dân tộc, quyết tâm của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam trong cuộc chiến chống lại dịch bệnh, cũng như hướng tới an toàn cho cuộc bầu cử vào ngày 23 tháng 5 tới đây.
Bạn có đang tuân thủ các quy định phòng dịch? Hãy cùng chia sẻ và động viên các chiến sĩ chống dịch thông qua fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân. Như quý vị cũng đã biết, những ngày qua thời tiết ở Hà Nội rất là oi bức, nắng nóng và không lưu thông trên đường thì là một cực hình.